Thưa quý vị, vi phạm giao thông sau đó đâm xe vào lực lượng 911, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng xử lý.
Vào đêm 16 tháng 8 tại ngã tư Hà Huy Tập, Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, tổ công tác số 1 thuộc lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện Hoàng Văn Minh điều khiển xe máy chở theo Hoàng Văn Hùng.
Cả hai không đội mũ bảo hiểm, phương tiện không có gương chiếu hậu.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính nhưng cả hai không chấp hành mà bỏ chạy.
Tổ công tác phối hợp truy bắt, nổ súng chỉ thiên nhưng hai người này có hành vi chống đối, đâm xe máy vào tổ công tác.
Ngay sau đó, tổ công tác đã bắt giữ Minh và Hùng.